Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, theo cổng thông tin của thành phố, tính đến chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 40.973 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Chiếm hơn 40% bệnh nhân đang điều trị tại thành phố.
Trong những ngày qua, số bệnh nhân xuất viện ở các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Giao động từ khoảng 3.000 đến 4.000 người một ngày.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân này sẽ tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 1.026 bệnh nhân nặng đang thở máy và 15 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, mùng 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt tiêm vaccine thứ 6.
Dự kiến sẽ kéo dài đến hết tháng 8 năm 2021.
Nếu lượng vaccine được cấp đầy đủ và đúng tiến độ, thành phố Hồ Chí Minh sẽ cố gắng đạt mục tiêu.
Là người từ 18 tuổi trở lên ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ cơ bản được tiêm vaccine khoảng 7 triệu người.